Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết đơn vị đã chính thức triển khai áp dụng phần mềm.
Hệ thống quản trị vận tải hàng hóa trên các tuyến đường sắt quốc gia.
Sau một thời gian thử nghiệm hoàn thiện hệ thống.
Đây là hệ thống số hóa được toàn bộ quá trình vận tải.
Bao gồm chuẩn hóa các mẫu biểu báo cáo, thống kê, giúp người điều hành quản trị tốt hơn.
Giúp giảm chi phí, giảm lao động thủ công.
Được biết đây là phần mềm được Tổng công ty Đường sắt Việt Nam hợp tác.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn hệ thống thông tin FPT xây dựng để triển khai công tác quản trị qua mạng.
Trong quản lý vận dụng đầu máy, toa xe, quản lý vận tải hàng hóa và công tác điều hành chạy tàu.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, việc áp quản vận tải qua mạng, điều phương tiện online.
Không những giúp hiện đại hóa công tác quản lý của ngành đường sắt.
Mà còn rất hữu hiệu trong việc phòng tránh lây nhiễm COVID-19.